Tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão giữ nguyên hướng di chuyển.
Đến 16 h ngày 18 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Do ảnh hưởng của bão nên trong đêm nay và ngày mai, vùng nguy hiểm trên Biển Đông.
Vùng có gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên sẽ là từ vĩ tuyến 11,0 độ Vĩ Bắc.
Đến vĩ tuyến 18 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 111,5 độ Kinh Đông.
Với tốc độ di chuyển tương đối nhanh và mạnh của bão số 5.
Thì ngay từ hôm nay, gió mùa Tây Nam ở các tỉnh thành phía Nam đã mạnh lên trông thấy.
Vì thế mưa rào và rông ở các tỉnh phía Nam sẽ gia tăng hơn.
Càng về chiều tối, diện mưa sẽ tăng lên mức nhiều nơi, cục bộ có nơi mưa to và rông mạnh.
Do mưa đến sớm nên nhiệt độ trong ngày mai ở Nam Bộ và Tây Nguyên đều không cao.
Hầu hết đều chỉ dưới ngưỡng 33 độ.
Thậm chí ở Tây Nguyên, nhiệt độ chỉ phổ biến là từ 28 đến 30 độ.
Trở ra với các tỉnh Bắc Bộ, trong đêm nay và ngày mai.
Do vẫn chịu tác động của vùng hội tụ gió trên cao nên khu vực vùng núi và Trung Du vẫn có mưa.
Tập trung chủ yếu ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang và cả Tuyên Quang.
Nhiệt độ ở khu vực này cũng không quá cao, giao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Trong khi đó ở khu vực đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội, trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ ở mức 32 ba mươi bốn độ.
Còn ở các tỉnh thành miền Trung, trong đêm nay và ngày mai ở đây vẫn phổ biến có nắng nhiều.
Nhiệt độ ở khu vực từ Thanh Hóa trở xuống đến Phú Yên giao động trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.